Trái ngược với Hồng Kông, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hàn Quốc đã cho thấy các dấu hiệu tích cực.
Số ca nhiễm tại nước này hiện cao nhất thế giới, song tỷ lệ tử vong lại giảm kỷ lục.
Cho phép Hàn Quốc nới giãn cách xã hội, sống chung hiệu quả với Covid.
Mới đây, Hàn Quốc đã ghi nhận hơn 600.000 ca nhiễm COVID-19 mới, cao hơn bất kỳ nước nào trên thế giới.
Tại các quốc gia khác, sự gia tăng này là dấu hiệu báo động đợt bùng phát ngoài tầm kiểm soát.
Kéo theo đó là số ca tử vong tăng vọt.
Tuy nhiên, tại Hàn Quốc, bức tranh hoàn toàn khác.
Tỷ lệ tử vong tại nước này là 0,14%, giảm mạnh so với 0,88% cách đây 2 tháng.
Ngay cả khi số ca nhiễm tăng gấp 80 lần trong cùng khoảng thời gian.
Con số này chỉ bằng 1 phần 10 so với Mỹ và Anh.
Số ca nhiễm cao ngất ngưởng đã phản ánh công tác xét nghiệm nhất quán của quốc gia.
Một điều bị nhiều nơi bỏ qua khi COVID-19 trở thành bệnh lưu hành.
Nhưng đây cũng là lý do chính khiến cho tỷ lệ tử vong trên đầu người của Hàn Quốc chạm đáy.
Xét nghiệm hầu hết các ca nhiễm, nghi nhiễm, cho phép nước này xác định các trường hợp.
Có nguy cơ chuyển nặng và ưu tiên điều trị, cho F0 nhập viện trước khi tình trạng của họ trở nên nghiêm trọng hơn.
Phương pháp tiếp cận phi truyền thống là điển hình trong chiến lược ứng phó dịch bệnh của Hàn Quốc.
Ngay từ những ngày đầu, nước này đã tiên phong sử dụng xét nghiệm nhanh và truy vết tiếp xúc công nghệ cao.
Vận dụng bài học kinh nghiệm từ những dịch bệnh trước đó.
Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KCDC cho biết.
Nước này đã chi khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ để thực hiện 1 triệu xét nghiệm PCR mỗi ngày.
Mặc dù rất tốn kém, giới chức cho rằng điều này hoàn toàn xứng đáng.
Bởi bệnh viện không bị.
Quá tải, hệ thống y tế được bảo toàn nguyên vẹn.
Dù số ca nhiễm hàng ngày tăng vọt lên hơn 600.000, tức là gấp hơn 60 lần.
Số trường hợp nhập viện chỉ tăng gấp đôi.
Công suất của khu hồi sức tích cực ICU của các bệnh viện ổn định ở mức 65.
Nhờ vậy, dù số ca nhiễm cao nhất thế giới, tỷ lệ tử vong giảm vẫn cho phép.
Chính phủ nước này nới hạn chế thời đại dịch.
Các nhà hàng có thể nhận nhóm trên 6 thực khách, kéo dài thời gian ăn uống.
Giới chức Hàn Quốc cho biết họ chuẩn bị tốt hơn để đối phó với sự lên xuống.
Của dịch COVID-19, một phần là do các bài học kinh nghiệm trong quá trình.
Xử lý dịch MERS, hội chứng hô hấp Trung Đông năm 2015.
Bài học quan trọng nhất là chuyển đổi nhanh nhẹn và phản ứng cấp tốc.
Khi Omicron chiếm ưu thế vào cuối tháng 1, thay vì chần chừ.
Hàn Quốc đã tăng gấp đôi số xét nghiệm.
Giống với nhiều quốc gia, chiến lược này mở rộng gồm cả xét nghiệm kháng nguyên.
Điểm khác biệt là người dương tính test nhanh vẫn phải đến xét nghiệm pcr.
Một lần nữa tại cơ sở công lập.
Từ đó Hàn Quốc phân F0 thành hai nhóm, những người không có triệu chứng.
Biểu hiện nhẹ cách ly tại nhà.
Các trường hợp có nguy cơ cao chuyển nặng được đưa đến bệnh viện chăm sóc và điều trị.
Đồng thời, Hàn Quốc cũng đẩy mạnh triển khai vaccine sau thời gian chậm chạp ban đầu.
Tập trung đặc biệt vào những người cao tuổi.
Có gần 86% dân số đã tiêm chủng đầy đủ khi Omicron bắt đầu.
Lan rộng. Hơn 90% người từ 60 tuổi trở lên đã được tiêm tăng cường.
Điều này đã giúp tỷ lệ tử vong ở những người 60 tuổi trở xuống đã tiêm 3 mũi gần như bằng không.
Hầu hết các ca tử vong đều nằm trong nhóm nhỏ những người già chưa tiêm phòng.
Người từ 60 tuổi trở lên chưa tiêm vaccine có nguy cơ tử vong cao gấp 10 lần.
So với những người đã tiêm tăng cường.
Dù có nhiều tín hiệu tích cực, Choi Ye-wook, giáo sư y tế dự phòng.
Tại Đại học Y khoa Hàn Quốc vẫn cảnh báo rằng.
Nước này không nên dỡ bỏ các biện pháp phòng dịch quá sớm.
Ông Choi nói, nới biện pháp phòng chống virus chắc chắn sẽ dẫn đến nhiều trường hợp tử vong và nguy kịch hơn.
Chính phủ không nên đánh giá tình hình đã ổn chỉ vì có đủ giường ICU.
Họ nên thông báo và phổ cập các biện pháp phòng ngừa trước với công chúng.
Mặc dù vẫn còn nhiều nguy cơ tiềm ẩn sau động thái nới lỏng các chính sách hạn chế.
Song tỷ lệ tử vong 0,14% đã cho thấy rằng.
Chiến lược đối phó với COVID-19 của Hàn Quốc đã có hiệu quả.
Áp dụng rộng rãi, nhất quán xét nghiệm công nghệ cao.
Xác định chính xác các trường hợp có nguy cơ chuyển nặng để ưu tiên nhập viện.
Và công tác tiêm chủng tập trung vào nhóm có nguy cơ cao.
Chính là những bài học phòng chống dịch bệnh đáng xem xét và cân nhắc từ Hàn Quốc.